Chuyển từ bộ máy chính quyền nông thôn sang bộ máy chính quyền đô thị, giúp Sapa tháo gỡ được một loạt vấn đề bất cập, khó khăn như tình trạng phát triển đô thị, quản lý đất đai, trật tự xây dựng, đồng thời triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết 18 về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu quả.

Thị trấn này nó tốt hơn đối với du khách.
Ngoài địa giới hành chính, nhân sự các phường cũng được quy hoạch lại.
Chúng tôi cũng là chỉ có 23 cán bộ công nhân viên chức mà được huyện với tỉnh tăng cường thêm cho 4 đồng chí cán bộ chuyên môn về giúp thị trấn. Tuy nhiên, khối lượng công việc thì đang là quá tải. Như vậy khi chia tách ra thì còn là 21 cán bộ công chức hay là 6 phường chia ra thì khối lượng công việc đã giảm tải rất nhiều. Do vậy là các cán bộ thực hiện nhiệm vụ thì đối với công việc thì đã được giảm tải đi. Cái thứ hai là nhiệm vụ tập trung để xử lý các công việc được tốt hơn.
Tới đây, đồng chí Âu Đình Đại sẽ được luân chuyển giữ một cương vị trong cấp ủy ở phường mới.
Sapa lên thị xã, đó là tin vui và là kết quả nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Sapa trong thực hiện các nghị quyết phát triển kinh tế xã hội.
Mỗi người dân thị trấn đều nhận thức rõ ý nghĩa quan trọng khi địa phương trở thành thị xã.
Và chủ động tích cực chỉnh trang đô thị, không lấn chiếm hành lang vỉa hè.
Cái không khí chuẩn bị lên thị xã của Sapa đang rất là náo nức.
Tôi cũng rất mong muốn rằng cái việc lên thị xã thì cũng đồng nghĩa với việc chúng ta phải giữ gìn các cái bản sắc văn hóa của đồng bào các dân tộc trong toàn thị xã.
Và cũng phát triển kinh tế cho các xã vùng sâu thì cũng có những cái chương trình để nâng cao thu nhập cho bà con.
Sapa lên thị xã, người dân các phường, xã ở Sapa sẽ trở thành những cư dân thành thị.
Họ có nhiều cơ hội để phát triển tư duy, lối sống, điều kiện tiếp cận pháp luật.
Đây cũng là cơ hội lớn để các khu vực nông thôn có cơ hội chuyển mình.
Chào mừng Sapa lên thị xã.
Tuyến đường liên xã Sapa Tả Phìn dài 12 km này đang được khẩn trương nâng cấp, mở rộng nhằm đáp ứng nhu cầu giao thương và phát triển du lịch.
Ở một cái địa bàn sản xuất nông nghiệp là chủ yếu, tuy nhiên lại có cơ hội để làm du lịch cộng đồng thì việc đô thị hóa phải được kiểm soát.
Và bên cạnh cái sự kiểm soát của nhà nước thì mỗi một người dân, mỗi một khu dân cư đều phải ý thức được cái việc, cái giá trị cũng như là hệ thống giải pháp cực kỳ là phù hợp để gìn giữ được những cái giá trị văn hóa truyền thống đặc sắc.
Đưa Sapa thành thị xã là yêu cầu khách quan về phát triển kinh tế, quốc phòng, an ninh.
Tuy nhiên, để phát triển thị xã Sapa bền vững, cần giữ gìn văn hóa đồng bào các dân tộc và bảo vệ tốt hơn vẻ đẹp hoang sơ của địa phương.
Đây cũng là yêu cầu bức thiết đặt ra đối với cấp ủy chính quyền địa phương trong công tác quản lý.